Sẽ đi học trở lại vào ngày 10 tháng 2. Như vậy là cho đến nay, ngoài Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng 17 tỉnh thành phố quyết định cho học sinh nghỉ học để phòng chống dịch bệnh. Trong khi đó, theo một thông tin mới nhất thì bệnh nhân nhiễm nCoV đang điều trị tại tỉnh Thanh Hóa, tình hình sức khỏe đã tương đối ổn định. Trở về sau chuyến công tác tại thành phố Vũ Hán, Trung Quốc vào ngày 17 tháng 1, chiều ngày 24 tháng 1, bệnh nhân này nhập viện đa khoa tỉnh Thanh Hóa với biểu hiện sốt, đau ngực, ho, kết quả xét nghiệm dương tính với virus corona. Đến nay, sau 8 ngày cách ly điều trị, bệnh nhân đã hết sốt 4 ngày, sức khỏe lâm sàng ổn định. Ngoài bệnh nhân này, hiện nay khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa Thanh Hóa có thêm 3 người được điều trị cách ly với biểu hiện khi nhập viện chung là sốt, ho, tức ngực. Hai trong số 3 người này vừa trở về từ Trung Quốc, trong đó một người được xác định dương tính với cúm A, một người đã trải qua 17 ngày nên cả hai loại trừ nguy cơ nhiễm nCoV.
Bệnh nhân còn lại là nữ từ Quảng Tây về và nhập viện vào ngày 29 tháng 1, hiện chưa có kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên, tất cả các bệnh nhân hiện đã hết sốt, sức khỏe lâm sàng ổn định.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, chiều nay Sở Y tế Đà Nẵng cho biết hai trường hợp nghi nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona xuất viện sau khi sức khỏe ổn định và âm tính với nCoV.
Bên cạnh đó, các bệnh viện trên địa bàn Đà Nẵng đã tiếp nhận thêm 3 trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Đến hết ngày hôm nay, Đà Nẵng đang theo dõi 23 trường hợp nghi ngờ bệnh.
Hiện sức khỏe của nhiều bệnh nhân đã ổn định, một vài trường hợp có sốt nhẹ và cho đến thời điểm hiện tại thì Đà Nẵng chưa có trường hợp dương tính với nCoV.
Nhằm góp phần phòng tránh dịch bệnh, trong 2 ngày vừa qua, các cán bộ chiến sĩ công an tại một số địa phương đã tổ chức phát khẩu trang y tế miễn phí cho người dân tham gia giao thông.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông ba tỉnh Lạng Sơn, Đồng Nai, Đắk Lắk đã phát miễn phí hơn 16.000 khẩu trang cho người dân tham gia giao thông.
Đồng thời tuyên truyền đến mọi người cách dùng khẩu trang phòng chống dịch bệnh và các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông nhằm nâng cao ý thức người dân trong dịp đầu xuân năm mới. Việc làm này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ rất tích cực của các lái xe và.